Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đêm ngày 16 tháng 10, lũ trên sông Cả tại Nam Đàn, Nghệ An đã đạt đỉnh là 5,66 m, trên mức báo động 1 là 0,26 m và đang xuống.
Lũ trên các sông ở Hà Tĩnh và Quảng Bình đang xuống chậm. Mực nước lúc 1 giờ ngày 17 tháng 10 trên sông Kiến Giang tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình là 2,55 m, dưới mức báo động 3 là 0,15 m.
Mực nước trên sông Cả tại Nam Đàn là 5,6 m, trên báo động 1 là 0,2 m. Sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ là 13,13 m, dưới báo động 3 là 0,37 m. Tại Hòa Duyệt 10,63 m, trên báo động 3 là 0,13 m. Sông La tại Linh Cảm là 4,99 m, trên báo động 1 là 0,49 m.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, lũ trên các sông từ Nghệ An đến Quảng Bình tiếp tục xuống chậm.
Chiều nay 17 tháng 10, mực nước trên các sông có khả năng như sau.
Sông Cả tại Nam Đàn xuống mức 5,2 m dưới báo động 1 là 0,2 m. Sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ xuống mức 12,5 m trên báo động 2 là 0,5 m. Tại Hòa Duyệt xuống mức 10,2 m dưới báo động 3 là 0,3 m.
Sông La tại Linh Cảm xuống mức 4,7 m trên báo động 1 là 0,2 m. Sông Kiến Giang tại Lệ Thủy xuống mức 2 m, dưới báo động 2 là 0,2 m.
Tình trạng ngập lụt tại các huyện Hương Khê, Cẩm Xuyên, Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Minh Hóa, Tuyên Hóa, Bố Trạch, Quảng Trạch, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình giảm dần.